Sắn là loại cây trồng đem lại thu nhập chính cho các hộ nghèo trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Nhưng năm nay nhiều diện tích bị bệnh trổi rồng nên năng suất giảm, độ bột giảm dẫn đến giá bán thấp.
Người nông dân thu nhập chỉ bằng 50% của vụ năm ngoái. Nguy cơ nhiều hộ cận nghèo lại trở thành hộ nghèo.
Theo báo cáo của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Đắc Tô, trên địa bàn huyện này có hơn 1.000 cây sắn bị bệnh chổi rồng.
Các địa phương có diện tích nhiễm bệnh nặng gồm xã Pô Cô, xã Tân Cảnh, xã Côn Đào và thị trấn Đắc Tô.
Theo phản ánh của người dân, hiện nay đa phần bà con đều để sắn 2 năm.
Khi phát hiện bị bệnh chổi rồng sắn đã được 5 đến 6 tháng, lúc đó sắn đã có củ, bệnh lại phát từ gốc nên rất khó chữa.
Theo cái khuyến cáo của phòng nông nghiệp cũng như trạm khuyến nông thì đề nghị bà con.
Thứ nhất là sử dụng giống mới.
Giống mới như giống KM140, KM98 5 cũng đã triển khai thử nghiệm trên bàn huyện.
Năng suất thì nó cũng tương đương và cao hơn giống cây 1/4. Thì.
Thứ hai thì bà con khi sản xuất thì bà con phải tăng cường tác đầu tư thâm canh.
Áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất để đạt năng suất cao.
Khó khăn lớn nhất đối với người dân trên địa bàn huyện Đắc Tô là từ trước đến nay.
Trên địa bàn chỉ trồng một loại giống là KM94.
Vì vậy để có giống thay thế hàng ngàn hectare cho vụ trồng mới này là không phải dễ.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Đắc Tô đề nghị.
Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các xã thị trấn sử dụng nguồn vốn chương trình.
Mục tiêu giảm nghèo bền vững và kinh phí khuyến nông để hỗ trợ cho các hộ nghèo mua giống thay thế.
Tuy nhiên, thời vụ trồng mới sắn vào cuối tháng 4 đầu tháng 5 đang cận kề.
Nhiều hộ gia đình lo không kiếm ra nguồn giống để trồng mới kịp thời vụ.